Bộ Giáo dục và Đào tạo vừa ra công văn sửa đổi, bổ sung ban hành kế hoạch thời gian năm học sau khi nghỉ chống dịch COVID-19.
Theo đó, một số mốc thời gian thay đổi như sau.
Kết thúc học kỳ 1 trước ngày 20 tháng 1, hoàn thành chương trình giáo dục học kỳ 2 trước ngày 11 tháng 7 và kết thúc năm học trước ngày 15 tháng 7.
Nhà trường xét công nhận chương trình tiểu học và tốt nghiệp trung học cơ sở trước ngày 31 tháng 7, tuyển sinh vào lớp 10 hoàn thành trước ngày 15 tháng 8.
Bộ Giáo dục và Đào tạo yêu cầu các cơ sở giáo dục báo cáo tình hình chuẩn bị năm học và tổ chức khai giảng năm học 2020-2021 trước ngày 10 tháng 9.
Sơ kết học kỳ 1 được tổ chức trước ngày 30 tháng 1 năm 2021, tổng kết năm học, báo cáo kết quả thực hiện các tiêu chí thi đua và đề nghị xét khen thưởng năm học trước ngày 15 tháng 8.